Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam, sáng nay Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã đến đặt vòng hoa viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh và thăm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh trong vườn Phủ Chủ tịch.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã vào thăm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh, nơi Bác Hồ đã sống 15 năm cuối của cuộc đời.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đi dạo trong khuôn viên của khu vườn, nơi còn lưu lại những kỷ niệm, những câu chuyện của một con người vĩ đại và giản dị.
Vườn Phủ Chủ tịch, nhà sàn và ao cá còn chất chứa kỷ niệm của người với bè bạn quốc tế, sâu nặng với những người đồng chí và nhân dân Trung Quốc.
Trong không gian tươi đẹp, cảm động của những kỷ niệm và mùa thu Hà Nội, hai đồng chí Tổng Bí thư đã uống trà và trò chuyện.
Cùng nhớ về những thế hệ cách mạng tiền bối và hướng về một tương lai nồng ấm tình cảm hữu nghị, hợp tác giữa.